xin chào và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo
Ở vòng chung kết U20 thế giới năm nay, đội tuyển U20 Việt Nam của chúng ta nằm ở bảng E cùng với các đội tuyển Pháp, Honduras và New Zealand.
Giải đấu sẽ được diễn ra tại Hàn Quốc vào cuối tháng 5 và đầu tháng 6 năm 2019.
Chuyển sang những diễn biến của thể thao quốc tế để chuẩn bị cho hai trận đấu quan trọng trước Litva và trận đấu giao hữu với đội tuyển Đức vào cuối tháng 3 tới.
Mới đây, huấn luyện viên trưởng đội tuyển Anh Gareth Southgate đã công bố danh sách 26 cầu thủ được triệu tập.
Đáng chú ý ở đợt tập trung này, những cái tên quan trọng như Harry Kane, Theo Walcott, Jack Wilshere, Daniel Sturridge hay Wayne Rooney đều sẽ vắng mặt.
Ở chiều ngược lại, huấn luyện viên Southgate đã trao cơ hội cho những cái tên khá xa lạ như Livermore, Redman hay Ward-Prowse.
Ngoài ra, vị chiến lược gia người 47 tuổi cũng gây bất ngờ khi gọi lại tiền đạo Jermaine Defoe.
Người đã không có mặt trong đội hình của Tam Sư kể từ năm 2013. Không những vậy, hậu vệ của Man United Luke Shaw.

cảm ơn các bạn đã theo dõi và đăng ký kênh của mình nhé
Vừa kết thúc tại Ethiopia, bất ngờ lớn đã xảy ra khi ông Ahmad đã đánh bại người tiền nhiệm Issa Hayatou để trở thành người đứng đầu tổ chức bóng đá lớn nhất châu Phi. Cụ thể, với 34 phiếu tín nhiệm, Ahmad đã về nhất trong cuộc chạy đua vào vị trí chủ tịch CAF.
Hơn cựu chủ tịch Hayato 14 phiếu bầu. Chiến thắng của Ahmad cũng khép lại 29 năm cầm quyền của Hayato.
Người đàn ông năm nay đã bước sang tuổi 70.
Trước khi trở thành tân chủ tịch CAF, Ahmad từng đảm nhiệm các vị trí quan trọng tại Madagascar, quê hương của ông.
Nổi bật là vai trò Bộ trưởng Thể thao và Bộ trưởng Thủy sản.
Đáng chú ý, quyết định ra tranh cử của tân chủ tịch 57 tuổi.
Được đưa ra cách đây một tháng và ngay lập tức ông đã nhận được sự ủng hộ của đông đảo các liên đoàn bóng đá thành viên.
Trong khi đó, dù thất bại, nhưng cựu chủ tịch Hayato vẫn sẽ nắm giữ vị trí tại Ủy ban Olympic quốc tế.
Đến với những thông tin về môn thể thao tốc độ F1, không lâu sau khi chia tay đội đua Mercedes.
Hôm qua, cựu giám đốc kỹ thuật Paddy Love đã chính thức đầu quân cho Williams với vai trò tương tự.
Thông tin trên đã được đội đua của Vương quốc Anh lên tiếng xác nhận.
Nổi danh với vai trò giám đốc kỹ thuật tại Mercedes, đã giúp đội đua nước Đức gặt hái rất nhiều thành công.
Trong đó phải kể đến 3 chức vô địch F1 liên tiếp ở các mùa giải 2014, 2015 và 2016.
Ngoài ra, Paddy Love cũng từng khá thành công khi còn làm việc ở đội đua McLaren.
Cập bến Williams, ba lãnh đạo của đội đua hy vọng Paddy Love sẽ giúp đội tìm lại ánh hào quang.
Trong quá khứ, đội đua được thành lập vào năm 1900.
Từng giành 9 chức vô địch đồng đội F1 và 7 lần đoạt danh hiệu cá nhân xuất sắc nhất.
Với những cái tên như John hay Felipe Massa, đội đua Williams được xem là ẩn số thú vị ở mùa giải F1 năm nay.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thể thao sáng nay của chúng tôi.